Cà Mau là vùng đặc thù có ba mặt giáp biển và với hệ thống sông ngòi kênh rạch chằng chịt.
Mỗi năm xảy ra hàng trăm vụ sạt lở ven bờ sông, bờ biển gây nhiều thiệt hại cho người dân.
Để bảo vệ tài sản và tính mạng cho các hộ dân, Đảng bộ và chính quyền tỉnh Cà Mau luôn tích cực thực hiện công tác di rời các hộ dân.
Nằm trong vùng nguy cơ sạt lở cao vào khu tái định cư mới an toàn và ổn định hơn.
Nhưng các khu tái định cư mới này còn rất ít so với nhu cầu của người dân trong vùng ảnh hưởng sạt lở như hiện nay.
Khu tái định cư Kinh Năm thuộc ấp Rạch Tàu, xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, rộng hơn 1,7 ha.
Nơi tái định cư được chính quyền địa phương quy hoạch giao đất cho ba đối tượng: gia đình chính sách có công.
Người đồng bào dân tộc thiểu số và những hộ dân sống tại các vành đai sạt lở nghiêm trọng tại khu vực Vàm Xoáy thuộc xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển.
Trước mắt khoảng 30 hộ, hiện nay đã di rời được 26 hộ, còn 4 hộ tiếp tục vận động để người dân không còn phải lo lắng trước cảnh sạt lở. Hồi trước tôi ở Vàm Xoáy nó sạt lở quá rồi cây đạp vô nhà ầm ầm rồi mới áp với xã thấy có gì di dời vô trong.
Đa phần các hộ dân nơi Vàm Xoáy là cất nhà ở tạm để làm nghề khai thác thủy sản.
Mỗi năm khi vào mùa mưa bão, cả khu vực này phải nơm nớp lo sợ sạt lở.
Mấy năm qua, biết bao cảnh thương tâm khi nhiều căn nhà sau một đêm là xuống sông.
Giờ đây các hộ này được chính quyền địa phương hỗ trợ nền nhà có diện tích khoảng 50 m2 trên phần đất tái định cư mới này từng bước được ổn định hơn.
Hơn 10 năm qua, tỉnh Cà Mau đã triển khai hơn 16 công trình dự án để bố trí sắp xếp dân cư những vùng bị thiên tai vào nơi an toàn.
Những công trình dự án này khi hoàn thành sẽ ổn định được hơn 13.500 hộ dân.
Tuy nhiên cho đến nay mới chỉ có hơn 1.200 hộ dân, tương đương khoảng 5.000 người. Địa phương cũng đã tận dụng rất nhiều nguồn vốn và kết phối hợp các lồng ghép các chương trình, các dự án, nhất là chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới vào cái chương trình bố trí di dân tái định cư.
Bên cạnh đó thì vốn hỗ trợ của Trung ương hàng năm thì rất hạn chế, mà chúng tôi cũng chỉ được đáp ứng khoảng 3% cái nhu cầu trong cái kế hoạch, trong cái lộ trình để giải quyết cái di dân tái định cư này. Nhiều năm nay, tình trạng sạt lở diễn biến hết sức phức tạp trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Mặc dù chính quyền địa phương đã có nhiều nỗ lực trong việc thực hiện tái định cư cho người dân trong vùng bị ảnh hưởng do thiên tai và vùng đặc biệt khó khăn.
Nhưng cái khó khăn nhất hiện nay là nhu cầu về vốn đầu tư nằm ngoài khả năng của tỉnh Cà Mau.